Bộ Công Thương đã tổ chức họp rà soát về tình hình vận hành hệ thống điện trong tháng 10 năm 2015.
Và kế hoạch vận hành hệ thống điện và thị trường phát điện cạnh tranh tháng 11 và tháng 12 năm 2015.
Căn cứ vào các điều kiện thực tế, Bộ Công Thương đã xem xét và quyết định khôi phục vận hành thị trường phát điện cạnh tranh từ ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Trong tháng 10, các hồ chứa thủy điện khu vực miền Bắc và miền Nam nhìn chung đều có lưu lượng nước về cao hơn.
So với trung bình nhiều năm.
Trong đó nhiều hồ thủy điện phải thực hiện xả tràn để đảm bảo an toàn công trình.
Hoặc xả đáy để đảm bảo mực nước giới hạn theo các quy trình vận hành liên hồ chứa.
Cụ thể trong 25 ngày đầu tháng 10 đã có 51 trên 88 nhà máy thủy điện phải thực hiện xả nước.
Việc tạm dừng thị trường điện trong tháng 10 năm 2017 đã giúp xử lý các vấn đề vướng mắc, khó khăn của hệ thống điện cả về phía cầu và cung.
Trong thị trường điện thì cái việc mà chào giá các nhà máy.
Thì đã phải huy động theo giá chào.
Như vậy là cái việc mà can thiệp của thị trường và của điều độ cũng như của nhà máy vào cái việc mà xả nước thì nó sẽ không để kịp thời được.
Chính vì năm nay cái phụ tải thấp mà thủy điện nhiều.
Cho nên là cái việc mà bao tiêu khí thì nó cũng chưa lấy hết được cái phần lượng khí bao tiêu.
Thế cho nên là với cái lý do như thế thì chúng tôi đã có cái đề xuất là dừng thị trường lại.
Theo các quy trình điều tiết hồ chứa.
Giai đoạn tháng 11 và tháng 12 hàng năm là giai đoạn tích nước trong mùa khô năm sau.
Lưu lượng nước về nhiều hồ thủy điện dự kiến sẽ thấp.
Ngoài ra, diễn biến thủy văn dự kiến sẽ ít biến động.
Ít có khả năng phải can thiệp vào quá trình vận hành các nhà máy thủy điện như tháng 10.
Căn cứ vào các điều kiện trên.
Bộ Công Thương đã xem xét và quyết định khôi phục vận hành thị trường phát điện cạnh tranh từ ngày 1 tháng 11.